Thưa quý vị và các bạn, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định được nguyên nhân vụ tai nạn.
Khiến 3 người chết và 4 người bị thương, xảy ra vào ngày 19 tháng 7 trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hà Bình, huyện Hà Trung, Thanh Hóa.
Theo đó, nguyên nhân vụ tai nạn là do tài xế Hồ Tuấn Sáu, chú tỉnh Nghệ An, điều khiển xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 37A09633.
Lưu thông trên quốc lộ 1A hướng Nam Bắc, buồn ngủ và chạy xe với tốc độ cao để nhường đường cho xe khách xin vượt.
Đã qua lái và đâm vào đuôi xe rơ móc điều khiển đi cùng chiều và gây ra vụ tai nạn trên.
Hiện lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự đối với lái xe Hồ Tuấn Sáu nhằm lấy lời khai, củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án.